1. Bà Nguyễn Mai Anh, sinh năm 1976 tại Quảng Ninh, nghề nghiệp chuyên viên vụ quan hệ quốc tế, Văn phòng Chính phủ. 2. Ông Ngô Quang Tuấn, sinh năm 1984 tại Hà Nội, nghề nghiệp chuyên viên vụ hợp tác quốc tế, Bộ Giao thông Vận tải. 3. Ông Trần Văn Dự, sinh năm 1961 tại Thái Bình, nghề nghiệp nguyên Phó Cục trưởng Cục Quản lý xuất nhập cảnh, Bộ Công an. 4. Ông Vũ Sĩ Cường, sinh năm 1986 tại Hưng Yên, nghề nghiệp nguyên cán bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh, Bộ Công an, cùng về tội nhận hối lộ, quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự. 5. Ông Bùi Huy Hoàng, sinh năm 1988 tại Hải Dương, nghề nghiệp cán bộ Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế, về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự. 6.
Ông Nguyễn Tiến Mạnh, sinh năm 1970 tại Bắc Giang, nghề nghiệp Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Du lịch Thương mại Lữ hành Việt, Giám đốc Công ty Vận tải Du lịch Hoàng Long Luxury về tội đưa hối lộ, quy định tại Điều 364 Bộ Luật Hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với 6 bị can nêu trên.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trạm Cảnh sát Giao thông Diễn Châu, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt quả tang một đối tượng tàng trữ trái phép một bánh heroin.
Theo lời khai ban đầu, đối tượng Lữ Văn Thần nhận vận chuyển thuê một bánh heroin với tiền công là 20 triệu đồng.
Tối ngày 24 tháng 7, Thần giấu ma túy trước bụng ngang thắt lưng rồi đi xe mô tô đến địa điểm giao cho khách hàng.
Đến khu vực eo Vược Bồng, xã Bồng Khê, huyện Con Cuông thì bị tổ công tác khống chế cùng tang vật.
Hôm qua, Tòa nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt 4 bị cáo Hoàng Ngọc Toàn mức án tử hình, Lê Bảo Ngọc chung thân và Phạm Nguyễn Tấn Phát 20 năm tù.
Cùng với tội mua bán trái phép chất ma túy.
Nguyễn Văn Đức mức án tử hình về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào sáng ngày 28 tháng 1, Toàn đưa Đức một gói hàng và 1.500.000 đồng.
Biết bên trong là ma túy nhưng Đức vẫn vận chuyển vào thành phố Đà Nẵng.
Khi Đức bắt xe chở đến nhà Ngọc tại quận Sơn Trà thì bị bắt quả tang, thu giữ hơn 4 kg ma túy đá.
Phát và Ngọc là hai chân rết quan trọng trong đường dây mua bán ma túy.
Thưa quý vị, bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa.
Phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an, các đơn vị chức năng vừa tổ chức giải cứu thành công.
Một công dân bị lừa sang Campuchia lao động đưa về Việt Nam an toàn.
Điều đáng nói, mặc dù cơ quan công an đã nhiều lần cảnh báo về việc các đối tượng xấu lừa đưa người đi lao động.
Việc nhẹ lương cao tại Campuchia nhưng lại bị cưỡng bức lao động, bóc lột, đánh đập, đòi tiền chuộc.
Tuy nhiên, nhiều người nhẹ dạ vẫn bị sập bẫy của các đối tượng.
Lực lượng công an Khánh Hòa nhận tin báo về trường hợp một nạn nhân bị lừa bán qua Campuchia.
Làm việc nhẹ lương cao vào ngày 6 tháng 7.
Muốn trở về lại Việt Nam thì gia đình phải chi trả 84 triệu đồng tiền chuộc.
Gia đình nạn nhân còn cho biết hiện nạn nhân đã trốn khỏi nơi bị nhốt nhưng không xác định được vị trí nào.
Và đang bị các đối tượng truy đuổi gắt gao.
Từ nguồn tin trên, xác định tính chất nguy hiểm của sự việc.
Ban giám đốc Công an tỉnh Khánh Hòa chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự khẩn trương phối hợp.
Thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Giải cứu nạn nhân. Nhiệm vụ đầu tiên đặt ra cho chúng tôi đó là thực hiện làm sao nhanh nhất vấn đề là giải cứu được người bị hại. Thì ở đây vấn đề xác định rõ là hiện giờ anh bị hại đang ở đâu.
Đêm ngày 8 tháng 7, tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự di chuyển vào tỉnh Tây Ninh.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ thông qua nhiều nguồn.
Các trinh sát đã giữ được các mối liên lạc với nạn nhân.
Từ đó hướng dẫn nạn nhân.
Cách thức cải trang, di chuyển về khu vực biên giới Campuchia Việt Nam.
Đến trưa ngày 10 tháng 7, tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Khánh Hòa.
Phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, tỉnh Tây Ninh.
Giải cứu thành công và đưa nạn nhân về Việt Nam an toàn.
Làm việc với cơ quan điều tra, nạn nhân cho biết.
Hàng ngày, anh bị các đối tượng cưỡng ép làm việc từ 15 đến 20 tiếng đồng hồ.
Nếu chống đối sẽ bị đánh đập, bỏ đói.
Nó đưa vào một cái khu gọi là rất là rộng.
Qua khoảng chừng hai lớp cổng có bảo vệ.
Đi vô một đường rất là sâu.
Rồi tường rào thì khoảng chừng 4 tới 5 mét.
Trên tường rào là sẽ có kẽm gai và có lưới điện.
Để mà tránh việc trốn thoát.
Khi mà vào khu đó rồi là nó thả mình đi tự do thì mình có trốn cũng không trốn được.
Là bắt đầu là nó sẽ nói được cái lượng việc mình phải đồng ý làm.
Nếu không đồng ý làm là phải bỏ tiền kêu người nhà tới chuộc về.
Trong tỉnh Khánh Hòa cũng như nhiều địa phương khác trên cả nước.
Cũng đã diễn ra rất.
Nhiều trường hợp là công dân Việt Nam bị lừa với cái chiêu thức của các đối tượng.
Đó là cái bẫy là việc nhẹ lương cao.
Và rất mong người dân là hết sức tỉnh táo và phối hợp cung cấp với lực lượng công an.
Các thông tin liên quan đến các thủ đoạn của các đối tượng.
Và chúng ta tuyệt đối không tin tưởng tuyệt đối vào các cái thông tin thu nhập.
Làm việc lương cao ở Campuchia và các nước khác.
Như vậy, sau ít ngày nỗ lực triển khai đồng bộ.
Linh hoạt các biện pháp nghiệp vụ.
Với quyết tâm và trách nhiệm cao nhất.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Khánh Hòa đã giải cứu thành công nạn nhân.
Bị lừa bán sang Campuchia trở về đoàn tụ với gia đình an toàn.
Qua vụ việc, cơ quan chức năng cũng khuyến cáo khi có nhu cầu tìm việc làm.
Nhất là làm việc ở nước ngoài.
Người dân cần tìm hiểu kỹ các thông tin về nơi thuê lao động.
Liên hệ với các đơn vị có chức năng tư vấn, môi giới xuất khẩu lao động.
Đã được nhà nước cấp phép để được hướng dẫn cụ thể.
Tránh mắc bẫy lừa đảo của các đối tượng.
Liên quan đến vụ cháu Trần Nhật Anh 9 tuổi.
Trú tại xã E Ninh, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Bị cha và bà nội đánh đập dã man.
Công an huyện Chư Quynh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trần Văn Dũng và Trần Thị Trang.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Sau khi ly hôn, mẹ đi làm xa nên cháu Trần Nhật Anh chuyển về sống với bố và bà nội.
Tại đây, cháu đã nhiều lần bị bố và bà nội đánh đập.
Đến sáng ngày 2 tháng 7, khi phát hiện bà ngoại đi ngang qua nhà.
Thì cháu Anh đã chạy ra cầu cứu để được giải thoát.
Theo công an huyện Chư Quynh thì kết quả giám định cháu Anh bị thương tích 11%.
Vào khoảng 6 giờ sáng nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra.
Tại nhà kho Nippon Express rộng gần.
10.000 m hai nằm trong cụm công nghiệp Liên Anh, đường Lê Hồng Phong.
Thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Thời điểm trên, bảo vệ của nhà kho Nippon Express phát hiện ngọn lửa ngùn ngụt bốc lên.
Bên trong chứa vải quần áo dễ cháy nên ngọn lửa cháy lan rất nhanh.
Chỉ trong ít phút đã bao trùm nhà kho rộng gần 10.000 m hai với cột khói cao hàng chục mét.
Nhận tin báo, các đội phòng cháy chữa cháy của thành phố Dĩ An, Thuận An.
Và các khu công nghiệp gần đó điều động nhiều xe nước.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Vụ cháy xảy ra vào giờ cao điểm, nhiều công nhân không thể vào công ty.
Nên đã tập trung trên đường Lê Hồng Phong đứng theo dõi.
Bước đầu vụ cháy đã làm khu nhà kho đổ sập, nhiều hàng hóa bị thiêu rụi.
Và nguyên nhân của vụ cháy đang được tiếp tục điều tra.